Trong khi lực lượng chức năng như công an, kiểm lâm quyết liệt đấu tranh, ngăn chặn các vụ phạm pháp.
Vi phạm pháp luật thì nhiều đối tượng đã có những hành vi manh động, tàn bạo chống người thi hành công vụ.
Có những vụ chúng dùng cả súng bắn để chống trả.
Tại tỉnh Quảng Ngãi, trong lúc làm nhiệm vụ, chốt bảo vệ rừng khu Tây, huyện Trà Bồng phát hiện ô tô nghi vận chuyển lâm sản trái phép.
Từ hướng xã Trà Phong về Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Tổ công tác kiểm lâm địa bàn và bảo vệ rừng ra hiệu lệnh dừng phương tiện.
Nhưng ô tô chở gỗ trên không chấp hành, tăng tốc vượt qua chốt.
Tại địa bàn huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam, cán bộ kiểm lâm Đinh Hồng Tâm cùng nhân viên bảo vệ rừng Nguyễn Ngọc Ân.
Đã bị một số người trên ô tô chặn đánh gây thương tích.
Xe ô tô 4 chỗ ngồi.
Cùng ô tô biển kiểm soát 76C 12701 chở gỗ tiếp tục lưu thông trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Hạt Kiểm lâm Bắc Trà My đã chặn ô tô trên.
Qua kiểm tra trên xe, tài xế lái xe là Phạm Văn Tiệp, 34 tuổi, ở xã Trà Phong, huyện Trà Bồng.
Điều khiển ô tô chở trên 5 mét khối gỗ không có giấy tờ nguồn gốc.
Kiểm lâm viên Đinh Hồng Tâm sau đó đã đưa đến Bệnh viện Đa khoa Trà Bồng điều trị chăm sóc vết thương.
Xác định được hai đối tượng chống người thi hành công vụ đó là.
Trong Quy Lực ở thôn Sơn Thành, xã Trà Sơn, huyện Trà Bồng và Lương Tấn Hùng ở thị trấn Trà Xuân, huyện Trà Bồng.
Chúng tôi đã cũng có đơn bố đến cơ quan chức năng, công an huyện Trà Bồng và công an huyện Bắc Trà My.
Nhiều năm qua, khu vực rừng huyện Trà Bồng là điểm nóng về chặt phá rừng.
Các đối tượng khai thác, tàng trữ, vận chuyển trái phép lâm sản.
Ngày càng manh động, sẵn sàng tấn công lực lượng bảo vệ rừng.
Những người làm nhiệm vụ bảo vệ rừng vẫn luôn phải đối mặt với hiểm nguy rình rập.
Các huyện miền núi thì lâu nay thì cũng có một vài vụ xảy ra, nhưng đây là một cái vụ mà mới nhất.
Mà có tính chất nghiêm trọng ở chặn đánh anh em trong thi hành công vụ.
Tại tỉnh Đồng Nai, khuya ngày 3 tháng 2 năm 2023.
Tổ công tác công an phường Tân Biên tuần tra kiểm soát trên địa bàn phường.
Khi đến vườn rau thuộc khu phố 8A thì phát hiện nhóm khoảng 20 đối tượng do tên Vũ Đình Sang, 24 tuổi.
Ngụ tại phường Tân Hòa cầm đầu, mang súng và cà mã tấu xuống đường gây náo loạn đường phố.
Lúc này, tổ công tác của công an phường liền truy đuổi đến đoạn đường thuộc tổ 19, khu phố.

Tại đây, Sang hô hào kích động đồng bọn dùng kiếm, dao tự chế, súng chống trả quyết liệt và đập phá xe mô tô của lực lượng tuần tra.
Buộc lực lượng này phải nổ súng và xịt hơi cay trấn áp.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa đã tổ chức điều tra, truy xét các đối tượng.
Đến ngày 17 tháng 2, đã bắt được 14 đối tượng có liên quan, thu giữ 4 khẩu súng, nhiều vỏ đạn, điện thoại di động.
Vũ Đình Sang cùng một số đối tượng trong nhóm hiện vẫn đang bỏ trốn. Hướng nhà máy nước Thiện Tân chạy qua đây thì các đối tượng đậu ở chỗ xe ba bánh đó thì đồng chí Hùng.
Vị trí này để xe ngay đây mới bắn chỉ thiên thì có một đối tượng áo xanh là mới cầm súng là dí đồng chí Hùng chạy về đây. Thì sau đó có thêm 2-3 đối tượng chạy theo nữa thì đập xe đồng chí Hùng, sau đó mới bỏ đi. Thấy lực lượng công an thì hô lên là có công an kìa, xong Tùng với Sang lao lên bảo là không được chạy.
Được chạy thì Tùng với Sang leo lên chỗ lực lượng công an, có cầm một cái kiếm với lại một cây hành dài.
Thì chạy lên bảo bắn đi, thì em bắn ba phát, bắn ba phát lên trời.
Xong đó thì Tùng với Sang thì có Sang thì đép gạt, Tùng thì đập đá xe với lại đập xe công an.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai.
Trước đó, Sang mượn chiếc mô tô của Vũ Hoàng Đức Huy, 23 tuổi, ngụ phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa, rồi mang đi cầm cố nên xảy ra mâu thuẫn.
Sau đó, Huy kể lại sự việc cho đồng bọn biết và hẹn Sang tối ngày 3 tháng 2 đến một cây xăng ở phường Tân Hòa, thành phố Biên Hòa giải quyết.
Tuy nhiên, tối hôm đó, Sang lại lôi kéo đồng bọn đến nhà Nguyễn Vũ Đạt.
Đồng bọn của Huy ở phường Tân.
Biên, đánh, gây thương tích cho Đạt và một đối tượng khác trong nhóm của Huy.
Lúc này, nhóm Huy tức tối chạy vào nhà lấy dao tự chế ra, phóng chúng vào hai chân của một đối tượng trong nhóm của Sang, phải đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Khoảng 22 giờ 30 phút cùng ngày, nhóm Huy và nhóm Sang tiếp tục hẹn đánh nhau ở gần một giáo xứ phường Tân Biên.
Sau đó, Sang rủ đồng bọn mang dao tự chế, súng chạy xe mô tô với tốc độ cao, lạng lách.
Đánh võng, cả mã tấu xuống đường, uy hiếp tinh thần khiến nhóm Huy không dám xuất đầu lộ diện ở điểm hẹn.
Lúc này, nhóm Sang liền rủ nhau quay lại đập phá cửa nhà Đạt.
Đang trong lúc đập phá nhà Đạt, Sang nhận được tin nhắn từ đồng bọn của Huy gửi định vị vị trí mới, hẹn đánh nhau.
Lúc này, Sang rủ cả nhóm kéo đến điểm hẹn mới đánh nhau thì gặp công an phường tuần tra, phát hiện, ngăn chặn.
Các đối tượng này.
Tuổi đời còn trẻ nhưng mà cái hành vi vi phạm của các đối tượng với tính chất là rất là manh động.
Liều lĩnh, nguy hiểm, coi thường pháp luật.
Thì đại đa số các đối tượng này thiếu sự quan tâm, giáo dục của gia đình.
Hiện nay, xuất hiện ngày càng nhiều vụ việc các đối tượng không chấp hành luật pháp.
Tìm cách chống đối lực lượng chức năng đang làm nhiệm vụ.
Hành vi chống người thi hành công vụ như tông xe, hành hung, bắn trả đã làm thương tích, bị thương nặng, thậm chí tử vong là điều cần phải lên án.
Những kẻ xem thường pháp luật cần phải được trừng trị nghiêm minh để làm gương, răn đe cho toàn xã hội.